Bộ Công an vừa thông báo, qua quá trình điều tra mở rộng vụ án, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ do Phan Văn Anh Vũ và đồng phạm thực hiện.
Hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khởi tố bị can và ra quyết định cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Trần Việt Tân, nguyên Tổng cục trưởng.
Và ông Bùi Văn Thành, nguyên Cục trưởng Bộ Công an, về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 285 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Vụ việc được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.